Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đã có buổi làm việc với tỉnh An Giang.
Tại buổi làm việc, Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã báo cáo về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2016 và phương hướng nhiệm vụ năm 2017.
Theo đó, tỉnh đã giữ vững tốc độ tăng trưởng kinh tế GDP ở mức 6,5%, vượt 18 trên 22 chỉ tiêu.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đã hoan nghênh và đánh giá cao những kết quả tỉnh An Giang đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm tốt trong chăm lo an sinh xã hội, đồng thời nhấn mạnh trong thời gian tới, tỉnh cần chú trọng tái cơ cấu trong lĩnh vực nông nghiệp, nhất là thị trường và mô hình sản xuất.
Ba mũi nhọn của nông nghiệp An Giang cần quan tâm hơn là lúa, cá tôm và rau quả xuất khẩu gắn nông nghiệp công nghệ cao với thị trường tiêu thụ sản phẩm, nhất là sản phẩm sạch và an toàn.